Thành phố Cần Thơ phải cảnh giác để dịch bệnh không lây lan vượt khả năng điều trị của ngành y tế.
Đó là yêu cầu của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cùng với tổ công tác đặc biệt của chính phủ.
Thực hiện công tác phòng chống dịch Covid-19, làm việc với lãnh đạo thành phố Cần Thơ.
Tính từ ngày 5 đến ngày 18 tháng 11, Cần Thơ ghi nhận 6.027 F.
Thành phố liên tục ghi nhận ổ dịch mới tại một số hẻm khu vực đông dân cư, công ty.
Các cơ sở y tế của thành phố Cần Thơ đang điều trị cho 2.691 f.
Trong đó không triệu chứng và nhẹ là 1.637 ca, triệu chứng trung bình là 855 ca.
Triệu chứng nặng và rất nặng là 333 ca.
Bí thư thành phố Cần Thơ Lê Quang Mạnh cho biết, sau khi chuyển trạng thái theo nghị quyết 120.
Thành phố đã tiêm vaccine ngừa Covid 19 mũi 1 cho 95% người trên 18 tuổi, mũi 2 đạt 38%.
Với 500.000 liều vaccine mới được bổ sung thì trong vòng 3 ngày tới.
Cần Thơ sẽ tiêm phủ mũi 2 đạt khoảng 80% số người trên 18 tuổi.
Tuy nhiên, việc tổ chức điều trị F, cách ly F1 tại nhà.
Còn một số lúng túng, nhất là phát hiện sớm các trường hợp trở bệnh nặng nhanh.
Lãnh đạo thành phố Cần Thơ kiến nghị hỗ trợ đào tạo, bồi dưỡng nhân viên y tế cơ sở.
Để thực hiện phân loại F, chỉ định thuốc kháng đông, kháng viêm, bổ sung thuốc kháng virus.
Monobiraver tương đương 10 liều, phối hợp chuyển tuyến các bệnh nhân nặng.
Phó Thủ tướng đề nghị lãnh đạo thành phố Cần Thơ cần thống nhất và ra quyết định.
Để tháo gỡ những vướng mắc khó khăn, sớm mua sắm trên các nguyên tắc công khai.
Minh bạch, tuyệt đối không để tiêu cực.
Trong công tác điều trị f tại nhà, Cần Thơ cần thiết lập hệ thống theo dõi y tế.
Kích hoạt mạng lưới thầy thuốc đồng hành để thăm khám F qua mạng lưới kết hợp.
Với chăm sóc y tế tại chỗ.
Bên cạnh đó, thành phố Cần Thơ phải cảnh giác, không để dịch lây lan nhanh.
Vượt khả năng điều trị của ngành y tế, tăng cường giám sát dịch tễ.
Khi phát sinh ổ dịch thì khoanh gọn, xét nghiệm thật nhanh, ngăn chặn lan rộng.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm nhằm quản lý chặt chẽ người từ nơi khác đến.